Triển khai công tác ứng phó với cơn bão số 9, hôm nay Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cùng lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và huyện Cần Giờ đã kiểm tra tại các bến tàu và những hộ dân ven biển.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng yêu cầu huyện Cần Giờ cùng lực lượng biên phòng triển khai nhanh và khẩn trương công tác phòng chống bão.
Chăm lo cuộc sống cho các hộ dân di rời.
tại buổi làm việc bộ trưởng yêu cầu huyện cần dơ cùng lực lượng biên phòng triển khai nhanh và khẩn truyền công tác phòng chống bão